Hưởng ứng lời phát động của Bộ Thông tin và Truyền thông, các doanh nghiệp viễn thông.
Internet đã tiến hành giảm giá, khuyến mãi và miễn phí nhiều dịch vụ trong mùa dịch COVID-19.
Trong đó cả ba nhà mạng Viettel, Vinaphone và Mobifone đều có những gói cước ưu đãi đặc biệt.
Cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Viettel và Mobifone sẽ miễn phí tất cả các cuộc gọi nội mạng dưới 20 phút.
Phút gọi ngoại mạng trên một tháng và 2 GB data trên một ngày cho các cán bộ y tế.
Đội ngũ phục vụ công tác hậu cần, công an, quân đội, tình nguyện viên tại khu vực cách ly.
Với Vinaphone, gói cước hỗ trợ chống dịch của nhà mạng này sẽ bao gồm 1.500 phút gọi nội mạng.
Phút gọi ngoại mạng và 60 GB data tốc độ cao mỗi tháng.
Thành viên của đội ngũ hỗ trợ phòng chống dịch sẽ nhận được gói ưu đãi trong 2 tháng.
Chương trình miễn phí cước sẽ đồng hành cùng cuộc chiến chống dịch đến khi tỉnh thành phố cuối cùng.
Tại Việt Nam công bố hết dịch COVID-19.